Theo Hiệp hội Thép Việt Nam, hơn một tháng trở lại đây, giá nguyên liệu nhập khẩu tăng cùng với những tác động từ Trung Quốc.
Thị trường sản xuất thép lớn nhất thế giới, đã khiến giá thép xây dựng trong nước liên tục tăng.
So với cuối năm trước, hiện giá phôi thép tăng hơn 3%, sắt tăng từ 7 đến 8%.
Ngoài ra, sự tăng giá của than điện cực cũng kéo theo giá bán thép thành phẩm tăng lên từ 500 tới 600 ngàn đồng một tấn.
Hiện tại giá thép xây dựng đang ở mức 15,3 triệu đồng một tấn, đây cũng là mức tăng cao nhất trong vòng nhiều năm trở lại đây.
Các chuyên gia dự báo trong thời gian tới, giá nguyên liệu đầu vào sản xuất sắt thép xây dựng tiếp tục tăng.
Nên giá bán mặt hàng này có thể tăng thêm từ 300 đến 500 ngàn đồng một tấn ngay trong những ngày cuối tháng 3 và đầu tháng 4 năm 2019.
thậm chí sẽ tăng đến hết tháng năm năm hai nghìn mười tám